Vật trong mũi nhưng mẹ cháu bảo là cháu bị bệnh lý. Lần thứ hai, tôi nhận được tin nhắn là cháu bị ngộ độc phải đưa lên bệnh viện Thạch Thất, sau đó cháu được đưa lên bệnh viện Nhi Trung ương. Tôi đã gọi điện cho bác sĩ vì muốn làm rõ tại sao cháu lại ngộ độc thuốc sâu. Một đứa trẻ không thể uống thuốc sâu được như thế. Lần thứ ba, sau khi ra viện được 15 ngày, cháu lại tiếp tục có 3 cái đinh trong bụng, trong đó một cái ở cổ họng và hai cái ở hậu môn.
Và hôm qua khi tôi đi làm về thì lại nhận được thông tin là cháu bị chính cái đinh ghim trên đầu.
Bác sĩ cũng cho biết vết thương này đã rất lâu rồi.
Trong khi đó, một người thân bên nhà mẹ đẻ cháu A cho biết, nguyên nhân mẹ cháu bé bỏ đi và mang theo A là do chồng ham mê cờ bạc.
Cùng với đó có thể do mẹ cháu bé không có làm việc, nợ nần và dịch bệnh kéo dài.
Nên có thể đã kéo đến hậu quả không mong muốn này.
Vào chiều ngày 18 tháng 1, lãnh đạo công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết, đơn vị đang điều tra nguyên nhân bé gái nhập viện.
Trong tình trạng có vật thể lạ giống đinh trong đầu.
Sáng ngày 19 tháng 1, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết đang triệu tập những người thân.
Hàng xóm của bé gái DNA để điều tra làm rõ vụ việc.
Bà nội nhiều lần ngăn cản nhưng mẹ vẫn mang bé đi.
Có thể thấy vụ việc cháu nhập viện trong tình trạng nguy kịch đã khiến cho nhiều người bàng hoàng xót xa.
Nhiều người dân xã Canh Nậu đã đến gia đình bà Đỗ Thị Lợi.
Sinh năm 1958, bà nội cháu A, để hỏi thăm tình hình sức khỏe của cháu.
Từ lúc nhận tin cháu gái gặp nạn, bà Lợi mất ăn mất ngủ, đêm nào cũng khóc.
Tôi là bà nội của cháu, nhìn đứa nhỏ mới đau đớn về thể xác như vậy tôi rất xót xa.
Mấy đêm nay tôi khóc suốt, không ngủ được, nhưng không biết phải làm thế nào.
Bây giờ chỉ mong cháu tôi sớm khỏe lại và mong cơ quan công an sớm tìm ra thủ phạm.
Trả lại công bằng cho cháu tôi, bà nội bé A khóc nghẹn.
Bà Lợi cho biết, bé A.
Là con gái út của anh Đỗ Văn Chung, con trai của bà Lợi và chị Nguyễn Thị Luyến.
Cách đây nửa năm, anh Trung và chị Luyến ly hôn, ba cháu sống cùng ông bà.
Một tháng sau, người mẹ đến đón cháu A đi hẳn.
Mặc cho gia đình ngăn cản nhiều lần, nhưng mẹ cháu vẫn cố tình đem đi.
Nhiều lần tôi giữ và ôm cháu trong sự bất lực và tuyệt vọng.
Trong khoảng thời gian không ai biết tung tích của hai mẹ con cháu ở đâu, bà Lợi nói.
Theo bà Lợi, khi sống cùng ông bà nội, cháu vẫn rất khỏe mạnh và vui vẻ hoạt bát.
Tuy nhiên, chỉ sau vài tháng sống cùng với mẹ thì cháu 4 lần phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Bố bé gái đau xót, tôi đau buồn lắm nhưng không biết làm thế nào.
Theo một nguồn tin, nạn nhân là con út.
Trong gia đình có ba chị em gái.
Bố mẹ cháu bé ly hôn cách đây không lâu.
Mới đây, chính thức bố của nạn nhân đã đau xót lên tiếng về sự việc của con mình.
vào sáng ngày mười chín tháng một cháu đã đau xót lên tiếng về sự việc của con mình
Tháng 1, nhiều người đang có mặt tại gia đình ông Đỗ Hữu Chức.
Ông nội bé gái, địa chỉ xã Canh Nậu, huyện Hoài Đức để thăm hỏi.
Chia sẻ sau sự việc phát hiện bé bị nhập viện.
Ông Đỗ Hữu Chức, 68 tuổi, ông nội ngồi buồn tại một góc nhà suốt cả đêm.
Sau khi trở về từ bệnh viện.
Vì từ chập tối hôm qua, ông Chức đến thăm cháu đang cấp cứu nhưng không được vào.
Người nhà bé gái cho biết, đến sáng nay chưa nhận được bất kỳ thông tin nào.
Về tình hình sức khỏe bé do dịch Covid-19.
Nên nhiều cơ quan đoàn thể cử cán bộ đến thăm hỏi liên tục.
Ông Đỗ Hữu Chức cho hay, bé gái là con thứ ba, có hai chị gái 8 và 6 tuổi.
Bố mẹ sau hơn 10 năm chung sống đã đường ai nấy đi.
Từ đầu năm 2021, bé ở cùng bố và ông nội tại thôn 2, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất.
Đến khoảng tháng 5 năm 2021, từ đó đến nay bé sống lang bạc cùng mẹ.
Và ai nữa, mọi người đều không hay biết.
Nhưng 3 tháng gần đây, gia đình phát hiện bé.
Phải nhập viện đến 4 lần do vết thương ở mũi, nuốt ba đinh vít, gãy tay và ngộ độc thuốc trừ sâu.
Trong đó lần nặng nhất liên quan đến thuốc sâu khiến bé hôn mê, nằm viện nhiều ngày.
Gia đình ông Chức không rõ cháu gái 3 tuổi bị bạo hành hay là tự chơi đùa dẫn đến thương tích.
Không bằng lòng với những gì xảy ra với cháu nội.
Nhưng ông Chức không báo công an vì muốn dĩ hòa vi quý.
và chỉ căn dặn mẹ bé phải cẩn thận chăm lo cho con nhiều hơn.
Lần gặp gần nhất, bé khóc và muốn.
Về cùng, nhưng tôi không còn cách nào khác bởi cháu đang sống hợp pháp cùng với mẹ, ông nói.
Vào tối 17 tháng 1, ông Chức nhận được thông báo cháu nhập viện bên Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất.
Trong tình trạng nhiều đinh găm ở đầu.
Bé sau đó được chuyển lên tuyến trên cấp cứu, quyết tìm ra công bằng cho cháu.
Ông trình báo sự việc khắp nơi từ công an xã, ủy ban nhân dân xã, công an huyện.
Theo hướng dẫn của công an xã, tôi gọi điện lên tổng đài bảo vệ trẻ em 111.
Thông tin sau đó được chuyển đến nhà chức trách địa phương, khiến công an vào cuộc nhanh hơn.
Ông Chức nói và cho hay không đoán được nguyên nhân dẫn đến thương tích của cháu gái.
Vào chiều ngày 18 tháng 1, ông đã làm việc với công an Thạch Thất và mong sớm có lời giải rõ ràng về việc này.

ông chức nói và cho hay không đoán được nguyên nhân dẫn đến thương tích của cháu gái
Kể từ thời gian đó, vợ chồng không một lần nào trở lại.
Bé gái sinh sống với mẹ như thế nào, sống với ai thì anh Trung không được biết.
Khi được hỏi về việc có biết được vợ cũ thuê mướn nhà cùng người tình gần đây không, anh Trung cho hay: "Tôi không biết, biết để làm gì."
Ngoài ra khi được hỏi về tên vợ cũ, anh Trung cho biết vợ em tên là Nguyễn Thị Luyến, sinh năm 1995, còn bạn trai vợ thì anh không biết, sau khi ly hôn bỏ đi có ngó ngàng gì đâu.
Trước câu hỏi, bé gái thường xuyên gặp vấn đề về sức khỏe anh có nắm được không? Anh Trung tường tận nói, cái này thì tôi nắm rõ vì tôi gặp trực tiếp rồi.
Anh Trung nói, gia đình chỉ nhận được thông báo về cháu bé nhập viện từ hôm qua, nghe tin này tôi đau buồn nhưng không biết làm thế nào.
Thưa quý vị, một đứa bé mới tập nói, biết đi, nhưng hết lần này đến lần khác phải vào viện cấp trong tình trạng có dị vật trong người.
Những nghi vấn xoay quanh vụ việc vẫn đang được cư dân mạng đặc biệt quan tâm.
Và rất nhiều đồn đoán được đặt ra. Không chỉ riêng bà nội cháu, chắc hẳn trong lúc này ai cũng cầu nguyện một phép màu sẽ xảy ra.
Cháu sớm khỏe lại và thủ phạm gây ra những đau đớn cháu đã phải chịu sẽ phải bị đưa ra ánh sáng.
Tuy nhiên, hiện tại vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra và cơ quan chức năng vẫn chưa có kết luận chính thức.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về vụ việc. Cảm ơn quý vị đã theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.